Ủy ban châu Âu EC đã đệ trình thỏa thuận thương mại tự do với Việt Nam để chờ xét duyệt.
Đây là thỏa thuận toàn diện về mở cửa thị trường đầu tiên của Liên minh châu Âu EU với một quốc gia đang phát triển tại châu Á.
Theo quy định, các thỏa thuận về thương mại và đầu tư giữa EU và Việt Nam cần phải được Nghị viện châu Âu EP và 28 nước thành viên EU phê duyệt.
Thỏa thuận thương mại sẽ cho phép giảm 99% thuế quan đối với tất cả các mặt hàng.
Dù một số sẽ theo thời gian và lộ trình cụ thể, một số sẽ bị giới hạn về hạn ngạch.
Cụ thể, Việt Nam sẽ miễn thuế hoặc bảo vệ một số mặt hàng của EU, cho phép các công ty EU được đấu thầu các hợp đồng công.
Ngược lại, EU sẽ miễn thuế nhập khẩu trong 7 năm đối với một số sản phẩm hàng dệt may và giày dép của Việt Nam.
Thỏa thuận trên cũng sẽ bao gồm một chương về phát triển bền vững như thực thi các tiêu chuẩn quốc tế về quyền của người lao động và Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.